Thời tiết Bắc Bộ ngày hôm nay được dự báo là sẽ ấm lên nhanh chóng.
Ban ngày sẽ tiếp tục có nắng và cảm giác rét thì sẽ không còn nữa.
Thời gian nắng thì liên tục tăng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 17 đến 20 độ C.
Đến tối lại chuyển rét đột ngột.
Chỉ còn là ở mức 10 đến 11 độ.
Tức là chênh lệch 8 độ so với ban ngày.
Thời tiết đột ngột thay đổi nên quý vị cần lưu ý giữ ấm cơ thể.
Để tránh xảy ra trường hợp trúng gió hay là tai biến ở người lớn tuổi.
Còn tại Nam Bộ thì nắng nóng tiếp tục diễn ra trên toàn miền.
Độ ẩm thấp chỉ còn 40.
Mây mỏng, nắng mạnh nên chỉ số tia cực tím sẽ ở mức rất cao.
Có hại cho cơ thể.
Vì vậy khi di chuyển ngoài trời thì quý vị cần có biện pháp như là.
Che chắn, mũ, kính hay là kem chống nắng.